Quảng Ninh là một trong những tỉnh phải đối mặt với dịch COVID-19 từ rất sớm do có đường biên giới dài với Trung Quốc.
Vì vậy, toàn hệ thống chính trị của tỉnh đã cùng vào cuộc, hoạt động tích cực, hiệu quả và luôn xác định là nơi đi trước về sau trong công cuộc phòng chống dịch COVID-19.
Nhận thức được công tác phòng chống dịch còn kéo dài, nếu không có sự chuẩn bị trước sẽ rất khó khăn.
Tỉnh Quảng Ninh đã sớm kích hoạt toàn bộ hệ thống giám sát phòng chống dịch từ tuyến xã, phường lên đến tỉnh.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Quảng Ninh đã triển khai 10 chốt dịch để kiểm soát tất cả các phương tiện, hành khách ra vào địa bàn tỉnh Quảng Ninh, hoạt động 24 trên 24 giờ từ ngày 17 tháng 3 năm 2020. Chúng tôi hiện tại giờ là bố trí 10 cái chốt kiểm soát liên ngành để kiểm tra thân nhiệt.

Quyền là không phải giám sát nhiều vì người dân là người ta đã thay mình để người ta làm những cái việc đấy. Với phương châm 3 trước 4 tại chỗ, cả hệ thống chính trị của tỉnh Quảng Ninh đã và đang triển khai đồng bộ, chủ động, tích cực các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh.